Bắc Bộ đón không khí lạnh mới trong ngày cuối tuần, kèm theo với mưa rông, nhiệt độ thấp nhất xuống tới mức 7 độ C, vùng núi giá rét.